Thực hiện chủ trương của Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang, ngành nông nghiệp đã và đang triển khai giảm diện tích sản xuất lúa vụ, hoa màu, thực hiện xả lũ gần 90.000 ha ở 8 huyện, thị xã, thành phố.
Theo đó, việc xả lũ thực hiện ở các huyện An Phú, Tịnh Biên, Phú Tân, Châu Phú, Tri Tôn, Chợ Mới và thị xã Tân Châu, thành phố Long Xuyên.
Theo ngành Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh An Giang, việc xả lũ vào đồng vừa cho đất ruộng nghỉ ngơi, vừa lấy nguồn phù sa giúp đất ruộng thêm màu mỡ, diệt cỏ dại và chuột bọ, rửa trôi các chất độc thấm trong đất.
Việc xả lũ cũng bổ sung nguồn nước dự trữ phòng khả năng ảnh hưởng khô hạn sớm trong mùa khô năm 2023.
Năm nay lũ về quá muộn, mực nước vào đồng còn thấp, nhưng nông dân vẫn mừng vì có phù sa vào đồng giúp họ tiết kiệm chi phí mua thuốc diệt cỏ, phân bón, thuốc diệt côn trùng.
Bên cạnh đó, phù sa cũng giúp tăng năng suất của vụ sau.